Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng ngày 27 tháng 8, áp thấp nhiệt đới ở vùng biển phía đông miền trung Philippines đã mạnh lên thành bão và có tên gọi quốc tế là Podul.
Hồi 7 giờ ngày 27 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,7 độ Vĩ Bắc, 127 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 550 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo đến 7 giờ ngày 28 tháng 8, bão Podul di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 30 km.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,2 độ Vĩ Bắc, 119,3 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 770 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, đến 7 giờ ngày 31 tháng 8, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 cho tới 15 km và còn có khả năng mạnh thêm, cấp độ rủi ro thiên tai do bão là cấp 3.